Hôm nay, Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với Công an huyện Nghi Lộc khám phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa trú tại huyện Nghi Lộc về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại xóm 3, xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, thu giữ 12 gói nghi là ma túy đá có trọng lượng 13 kg, 6 bánh heroin có trọng lượng 2,1 kg, 50 viên ma túy tổng hợp, một cân điện tử và một số vật chứng khác có liên quan.
Nguyễn Văn Nghĩa khai nhận bản thân là thợ cơ khí trên địa bàn huyện Nghi Lộc. Vào ngày 10 tháng 10, Nghĩa đã vận chuyển số ma túy nói trên từ huyện Quế Phong về cất giấu tại nhà riêng, dự định đem đi tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam thì đã bị bắt giữ.

Đó, xăng RON 95 tăng 138 đồng một lít so với trước đó.
Dầu diesel 0,05 S giữ ổn định so với giá hiện hành.
Dầu hỏa và dầu ma rút đã tăng lần lượt 145 đồng một lít và 95 đồng một kg.
Lên mức tương ứng là 9.594 đồng một kg và 10.921 đồng một kg.
Cùng với việc điều chỉnh giá xăng dầu như trên.
Việc trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu cũng có một số điều chỉnh. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.